Ngày 28 tháng 3, đồn biên phòng Cát Bà thuộc Bộ Chỉ huy Biên phòng Hải Phòng cho biết vừa bắt giữ hai tàu chở hàng trăm tấn than bất hợp pháp trên vùng biển Cát Bà, Hải Phòng.
Theo đó, vào ngày 27 tháng 3, tại khu vực biển Gia Luận, Cát Hải, Hải Phòng, tổ tuần tra của đồn biên phòng Cát Bà kiểm tra tàu vận tải vỏ sắt không biển kiểm soát.
Do Nguyễn Tiến Thịnh sinh năm 1982, quê xã Thống Nhất, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh cầm lái, chở 114 tấn than cám.
Qua kiểm tra, chủ tàu không xuất trình được giấy tờ của phương tiện và hàng hóa.
Đồn biên phòng Cát Bà lập biên bản và yêu cầu đưa phương tiện về bến Gia Luận để điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó, đồn biên phòng Cát Bà và đồn biên phòng cửa khẩu cảng Hòn Gai, Bộ đội biên phòng Quảng Ninh phối hợp làm nhiệm vụ kiểm tra tại vị trí cửa biển Gia Luận.
Cũng phát hiện tàu sắt mang số hiệu QN 0926 chở trên 100 tấn than cám.
Thuyền trưởng tàu này cũng không xuất trình được các loại giấy tờ, chứng chỉ hóa đơn hàng hóa.
Theo quy định. Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao tàu vi phạm cùng hàng hóa cho đồn biên phòng cửa khẩu cảng Hòn Gai, Quảng Ninh tiếp nhận, điều tra, xử lý.